Năm nay, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh Đắk Lắk chia thành hai đợt do phải thực hiện cách ly xã hội đối với thành phố Buôn Ma Thuột do bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Hiện công tác kiểm tra cơ sở vật chất, phun thuốc khử trùng, phòng dịch đã được triển khai.
Các điểm thi tại thành phố Buôn Ma Thuột đã sẵn sàng cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 9 sắp tới.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 đối với thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk có 9 điểm thi với gần 5.400 thí sinh dự thi.
Ngoài ra còn một số thí sinh của hội đồng thi các địa phương lân cận như Gia Lai, Kon Tum, Đắk Nông, Phú Yên.
Để kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đợt 2 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk diễn ra an toàn, bảo đảm chất lượng.
Các điểm thi đã xây dựng phương án phun khử khuẩn sau mỗi buổi thi, bố trí khu vực đo thân nhiệt, bồn rửa tay sát khuẩn, khẩu trang và có ít nhất 2 phòng thi dự phòng.
Đồng thời sẵn sàng hỗ trợ các sở giáo dục và đào tạo trong khu vực trong việc sắp xếp cho các thí sinh tỉnh bạn về thi tại Đắk Lắk.
Bảo đảm kỳ thi đợt 2 này diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.